Các đối tượng đã tụ tập nhau lại, dùng xe gắn máy làm phương tiện gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản khu vực quận 3, quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng Lê Hoàng Hải có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Xét thấy hành vi của các bị cáo đã xâm phạm tài sản của người khác, ảnh hưởng xấu đến trật tự xã hội.
Cần phải xử lý nghiêm để cải tạo giáo dục đối với bản thân người phạm tội và răn đe phòng ngừa chung cho toàn xã hội.
Vì vậy, hội đồng xét xử tuyên Lưu Văn Lộc 7 năm tù, Nguyễn Văn Tùng 6 năm, Trần Văn Quy 5 năm, Võ Trí Hiếu và Dương Hoàng Sang đồng 4 năm tù, Lê Hoàng Hải 3 năm, còn Nguyễn Văn Cường 1 năm tù treo.